Sau khi dùng súng tự chế bắn chết con riêng của vợ đang ở ngoài sân.
Người cha dượng đã cố thủ trong nhà rồi cũng dùng súng tự sát.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp với công an huyện Bảo Lâm.
Để điều tra làm rõ vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng khiến hai người tử vong.
Vào khoảng 16 h ngày chín tháng 10, anh Phạm Minh Trường sinh năm 1997.
Ngụ tại thôn 1 xã Lộc Bảo, huyện Bảo Lâm đang đi trong sân nhà.
Thì bất ngờ bị cha dượng là ông Trần Quốc Toàn sinh năm 1954.
Ở trong nhà dùng súng tự chế ngắm qua cửa sổ bắn hai phát.
Trúng đạn, anh Trường ngã gục và tử vong tại chỗ.
Sau khi bắn chết con riêng của vợ, ông Toàn đã khóa trái cửa cầm súng cố thủ trong nhà.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tới thuyết phục vận động ông Toàn.
Buông vũ khí đầu thú nhưng bất thành.
Sau đó lực lượng chức năng đã phá cửa vào nhà, phát hiện ông Toàn tử vong trên phản.
Trong trạng thái sùi bọt mép, nghi là do uống thuốc độc tự tử.
Cơ quan công an thu giữ một khẩu súng kíp loại tự chế dùng săn bắn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do mâu thuẫn từ trước đây.
Mỗi lần Trường say xỉn thường xuyên đến nhà ông Toàn chửi bới đánh đập ông Toàn.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.